Kính thưa quý vị, sáng ngày 29 tháng 5 trên địa bàn phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe ben và một xe máy.
Làm người điều khiển xe máy bị cán nát chân.
Vào thời điểm trên, xe ben mang biển kiểm soát 68C 60325 do tài xế 37 tuổi ngụ thành phố Rạch Giá điều khiển.
Theo hướng từ Rạch Sỏi về Rạch Giá.
Khi đến ngã tư đường Nguyễn Trung Trực và đường Lê Hồng Phong thì bất ngờ va chạm mạnh với xe máy.
Do một người đàn ông khoảng 60 tuổi điều khiển.
Người dân tại hiện trường cho biết thời điểm trên, hai xe lưu thông cùng chiều, xe máy chạy trước.
Khi đến gần ngã tư có tín hiệu giao thông thì giảm tốc độ và bị xe ben chạy phía sau va chạm vào.
Sau tai nạn, chiếc xe máy và người đàn ông dính chặt dưới gầm xe ben với chân trái bị dập nát.
Ngay sau đó, người dân tại hiện trường đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ đưa người đàn ông bị tai nạn.
Ra khỏi gầm xe, sơ cứu vết thương và gọi điện thoại cho cơ quan công an và y tế đến chở người bị nạn đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khám nghiệm và điều tra nguyên nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.